Tỉnh Bình Phước đang lên phương án xây dựng nhà ở cho các trường hợp hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Theo kế hoạch thì sẽ có 741 hộ nghèo trên địa bàn tỉnh sẽ được hỗ trợ xây dựng nhà ở trong đợt 1 của năm 2020.
Tính đến tháng 3 năm 2017, Bình Phước có 2.729 hộ nghèo khó khăn về nhà ở.
Trong đó có 1.480 hộ là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thực hiện kết luận của Tỉnh ủy Bình Phước về việc hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà ở.
Từ nguồn vận động nghĩa tình sông Bé yêu thương.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Bình Phước đã đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tiếp tục phân bổ số lượng và kinh phí xây nhà đại đoàn kết đợt 1 cho 741 hộ nghèo.
Trong đó, hộ đồng bào dân tộc thiểu số là 551 căn, đối tượng khác là 96 căn, 94 căn theo chương trình 33.
Tổng số tiền hỗ trợ khoảng 41 tỷ đồng.
Đối với những hộ không đủ diện tích hoặc không có đất xây nhà.
Ủy ban nhân dân các huyện thị sẽ xem xét bố trí quỹ đất để các hộ này đủ điều kiện xây nhà.